Những nội dung này sẽ được Thiếu tướng Phùng Đức Thắng, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an phân tích rõ hơn ngay sau đây. Mời quý vị cùng theo dõi.
Để chuẩn bị cho việc sử dụng pháo hoa trong đêm giao thừa sắp tới, anh Trịnh Tuấn Anh đã đến trụ sở công an phường để đăng ký điểm bắn sử dụng hai dàn pháo hoa phun viên do Bộ Quốc phòng sản xuất.
Đây là số pháo hoa được anh mua tại cơ sở kinh doanh đạt điều kiện và có hóa đơn chứng từ rõ ràng.
Tôi đã mua pháo hoa tại điểm bắn đã được đăng ký và tôi đã đến công an phường để được đăng ký điểm bắn.
Khi tôi ra đăng ký điểm bắn cũng đã được các đồng chí công an phường hỗ trợ mọi thủ tục nhanh nhất để tôi có thể yên tâm sử dụng theo đúng quy định của nhà nước và để yên tâm dùng pháo hoa để vui cùng gia đình với bà con hàng xóm.
Tuy nhiên trên thực tế thì không phải người dân nào cũng nhận thức như anh Trịnh Tuấn Anh.
Chính vì thế, từ nhiều ngày trước Tết Nguyên đán, lực lượng công an các đơn vị địa phương.
Đã tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến kiến thức pháp luật và tổ chức ký cam kết với người dân chấp hành nghiêm các quy định về pháo nổ. Xin cảm ơn Thiếu tướng Phùng Đức Thắng đã dành thời gian cho khán giả.